Ngày 20 tháng 12 tại ấp 8 xã Vĩnh Viễn A, Ủy ban Nhân dân huyện Long Mỹ và thị xã Long Mỹ, Hậu Giang.
đã tổ chức họp mặt kỷ niệm năm mươi năm năm địa phương quân long mỹ một nghìn chín trăm sáu mươi một hai nghìn mười sáu
Và khánh thành bia lưu niệm Xẻo Đức nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu cùng ôn lại hào khí anh hùng của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Riêng với địa danh Xẻo Đước, xưa kia là vùng căn cứ cách mạng.
Là cái nôi của lực lượng vũ trang huyện Long Mỹ.
Trải qua bao thăng trầm biến cố, lực lượng vũ trang huyện Long Mỹ đã vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ.
Từng bước trưởng thành và lớn mạnh, thực hiện tốt nhiệm vụ mà Đảng bộ, quân đội và nhân dân giao phó.
Sau buổi họp mặt, các đại biểu đã chứng kiến nghi thức cắt băng khánh thành.
Đưa vào sử dụng cây cầu bắc qua kênh Mười Thước và bia lưu niệm Xẻo Đước.